Một nhóm chuyên gia chung của Trung Quốc và Tổ chức Y tế Thế giới đã bắt đầu thị sát thực địa công tác phòng chống và kiểm soát dịch COVID-19.
Nhóm này sẽ tới Bắc Kinh, tỉnh Quảng Đông và tỉnh Tứ Xuyên để thực hiện công tác thanh tra.
Trong khi đó, căn cứ vào kết quả thử nghiệm lâm sàng ở 100 bệnh nhân, các chuyên gia Trung Quốc đã xác nhận.
Chloroquine phosphate, một loại thuốc chống sốt rét, có hiệu quả chữa trị rõ ràng bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.